Hoặc là có sự cân bằng.
Bởi vì nếu anh có thành phố thông minh, nó quá tuyệt vời với khoa học kỹ thuật.
Mà dân chúng họ không có cái kỹ năng để sử dụng những cái yếu tố đó.
Thì nó chỉ là vấn đề vô ích và mình sẽ phí phạm rất là nhiều tài nguyên.
Trong việc quản lý những cái dự án dính dáng tới cái thành phố thông minh đó.
Tôi có hai cái ý tưởng cơ bản.
Thứ nhất là về dự án xây dựng trung tâm tài chính của thành phố.
Và cái ý tưởng thứ hai đó là xây dựng cái nền tảng rộng hơn.
Để cho trung tâm tài chính có thể hình thành và hoạt động được.
Tiến sĩ Nguyễn Thanh Mỹ, một kiều bào Mỹ, là người luôn trăn trở về công nghệ mới cho môi trường.
Các công ty khởi nghiệp trên địa bàn rất mong muốn nhận được sự hỗ trợ của chính quyền.
Để đưa các ứng dụng công nghệ triển khai được trong thực tế.
Nhằm góp phần nâng hạ tầng.
Cơ sở của đô thị thông minh sao cho thông minh hơn. Đồng hồ nước thông minh đó thì hiện nay đang được triển khai ở Thủ Đức để từ từ lần lần thì mình nhân rộng ra ở thành phố Hồ Chí Minh này. Thành phố Hồ Chí Minh thì tổng số lượng đồng hồ nước hiện nay lắp ráp ở hộ gia đình là khoảng 1.500.000 cái. Thì mỗi năm mình phải kiểm định.
Thay thế khoảng 20% và hiện nay hầu hết những cái đồng hồ nước.
Phải được nhập khẩu từ nước ngoài.
Rồi theo cái quyết định mà 2502 thì nhà nước khuyến khích những công ty trong nước.
Những công ty khởi nghiệp để nghiên cứu phát triển và sản xuất những cái thiết bị trong ngành cấp nước.
Đóng góp về chiến lược phát triển đô thị của thành phố.
Kiến trúc sư Ngô Viết Nam Sơn cho rằng.
Thành phố Hồ Chí Minh đang đi đúng hướng trong việc xây dựng đô thị thông minh.
Nhưng vấn đề là cần phải có sự kết nối.
Kết nối vùng, kết nối các dự án, kết nối hạ tầng với nhau.
Để tạo ra tiện ích lớn nhất, cùng khai thác tốt tiềm năng, cùng phát triển.
Trong cái thời điểm hiện nay là đô thị đang phát triển rất là nóng.
Và đang cần giãn dân ra.
Và như vậy là đây là những cái nguồn tạo nên những nguồn lực mới.
Tạo những cái trọng điểm kinh tế mới nhưng mà người dân lại giãn ra.
Trong cái nghiên cứu sơ bộ về cái chương trình.
Thành phố thì tôi đang góp ý là thành phố nên chú trọng phát triển.
Ba chân quạt, ba cái coi như là động lực phát triển chính trong ba khu vực.
Thứ nhất là khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Bao gồm Thủ Thiêm và khu Trung tâm hiện hữu.
Thứ hai là khu vực đô thị đại học.
Bao gồm Đại học Quốc gia, khu công nghệ cao.
Đại học Fulbright, Đại học Sư phạm Kỹ thuật.
Và những cái khu đô thị mới khác.
Và thứ ba là khu đô thị logistics.
Ở khu Cát Lái và những cái công nghiệp vân vân dọc theo đó.
Thì ba cái động lực này nó sẽ giúp chúng ta tạo nên ba cái cộng đồng.
Với tính chất khác nhau và với cái áp dụng thông minh khác nhau.
Và như vậy thì đem lại hiệu quả kinh tế cao nhất.
Và cũng như là thu hút nguồn vốn xã hội hóa.
Để phát triển những khu đô thị này.
Với tốc độ tăng trưởng kinh tế cao trong nhiều năm.
Và các kế hoạch phát triển bài bản hơn trong thời gian tới.
Như việc thực hiện nghị quyết 54 của Quốc hội.
Về thí điểm cơ chế, chính sách đặc thù.
Đề án đô thị thông minh.
Sáng tạo, kế hoạch xây dựng trung tâm tài chính.
Cùng với quyết tâm của lãnh đạo thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ từng bước khắc phục được bất cập.
Trở thành thành phố đang sống, phục vụ tốt nhu cầu.
Và nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Trong đó có kiều bào.
Những người con xa quê luôn hướng về quê hương đất nước.
Tiếp theo chương trình như thường lệ là một công nghệ thông minh.
Xin giới thiệu những công nghệ mới, công nghệ thông minh.
Hướng đến sự tiện ích của người dân và doanh nghiệp.
Mời quý khán giả cùng theo dõi.
Bốn trung tâm gồm kho dữ liệu dùng chung và phát triển hệ sinh thái dữ liệu mở.
Trung tâm điều hành đô thị thông minh thành phố.
Trung tâm mô phỏng và dự báo kinh tế xã hội thành phố.
Trung tâm an toàn thông tin của thành phố.
Kho dữ liệu dùng chung và phát triển hệ sinh thái dữ liệu mở.
Kho dữ liệu dùng chung của thành phố giai đoạn 1.
Đi vào hoạt động tại công viên phần mềm Quang Trung.
Trên cơ sở tích hợp các dữ liệu hiện có của các sở, ngành.
Trung tâm điều hành đô thị thông minh.
Trung tâm vận hành trên cơ sở thích hợp thông tin.
Từ các hệ thống camera hiện có của Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố.
Các sở, ngành, các trung tâm, hệ thống liên thông tổng đài khẩn cấp.
Và hệ thống tiếp nhận, xử lý thông tin phản ánh sự cố hạ tầng kỹ thuật.
Đô thị 1022 vào trung tâm điều hành chung của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Xây dựng trung tâm mô phỏng và dự báo kinh tế xã hội của thành phố giai đoạn 1.
Tại Viện Nghiên cứu Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành lập công ty cổ phần vận hành Trung tâm An toàn Thông tin thành phố.
Đối với mục tiêu xây dựng đô thị thông minh của Thành phố Hồ Chí Minh.
Việc báo và quản lý ngập bằng phần mềm là những bước đi đầu tiên.

Kiểm soát bằng công nghệ trong tương lai không xa.
UDI Map, phần mềm do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh thiết kế thông báo ngập nước, triều cường.
Các điểm đang mưa hoặc chuẩn bị có mưa trên địa bàn thành phố.
Nhờ đó mà nhiều người có thể tránh được các điểm ngập và tránh được kẹt xe do ngập.
Thông qua 34 camera, 42 trạm đo ngập tự động, 6 điểm đo triều cường tự động.
Trạm đo mưa tự động.
Các phần mềm theo dõi dự báo thời tiết trong nước và quốc tế.
UDI Map thông báo hiện trạng nhiều tuyến đường đang mưa, mưa ở mức độ nào, nặng hay nhẹ.
Nhờ các con chip được gắn ngay tại các điểm có camera.
Nên UDI Map cập nhật liên tục mực nước ngập, đưa ra cảnh báo ngập khá chính xác.
Với thời gian dự báo trước từ 2 đến 3 tiếng đồng hồ trước khi mưa.
Thưa quý vị.
Người dân của một thành phố thông minh.
Sẽ được thụ hưởng các tiện ích như năng lượng chi phí thấp, giao thông công cộng tiện lợi.
Tương tác dễ dàng với chính quyền.
Đó là mục tiêu của đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh giai đoạn
Tầm nhìn đến năm 2025, hướng đến chủ thể là người dân, một đô thị thông minh vì dân.
Chuyên mục của chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của người dân và doanh nghiệp về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở, mong được gửi về qua hộp thư email đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào chuyên mục tuần sau.